Trong bối cảnh bão Sala được dự báo sẽ đổ bộ vào tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc trong ngày 1 tháng 9, giới chức tỉnh này hiện đã ban bố cảnh báo khẩn cấp ở mức cao do gió mạnh.
Trong khi đó, tỉnh Phúc Kiến duy trì cảnh báo ứng phó khẩn cấp ở mức 4 và kêu gọi các tàu đánh cá quay về bờ tránh trú.
Thành phố Hạ Môn, tỉnh Phúc Kiến cũng tạm ngừng một số dịch vụ tàu phà chở khách.
Bão Sala được dự báo quét qua khu vực phía nam đảo Đài Loan và gây mưa lớn tại đây từ hôm nay 30 tháng 8.
Cơ quan khí tượng đặc khu hành chính Hồng Kông cũng cho biết sẽ xem xét ban bố cảnh báo bão vào cuối tuần này.
Trước đó, bão Sao La đã quét qua khu vực miền nam Philippines gây mưa to và gió lớn, khiến nhiều ngôi làng bị ngập nước và hơn 2.300 người phải sơ tán.